Sau hơn một năm thực hiện quyết định số 28 của Thủ tướng Chính phủ về cho vay hộ mới thoát nghèo, trên địa bàn tỉnh Nghệ An có 8.000 hộ dân được tiếp cận với nguồn vốn ưu đãi này. Từ đó có điều kiện để phát triển sản xuất kinh doanh, ổn định cuộc sống, vươn lên thoát nghèo bền vững.
Nếu như không có nguồn vốn kịp thời từ chương trình tín dụng cho hộ mới thoát nghèo của Ngân hàng Chính sách Xã hội, gia đình anh Nguyên Sĩ Thoan ở xóm 9 xã Thanh Dương, huyện Thanh Chương khó có được nền tảng kinh tế vững chắc như hôm nay.
Thoát nghèo từ đầu năm 2015 thì đến cuối năm anh lại tiếp cận ngay 40 triệu đồng của chương trình tín dụng cho hộ mới thoát nghèo để đầu tư mua hai con bò, ba con dê sinh sản.
Hơn một năm sử dụng nguồn vốn hiệu quả, gia đình anh đã thu về hơn 100 triệu đồng.
Tiền lãi. Trên thực tế, ranh giới giữa hộ cận nghèo, hộ nghèo và hộ mới thoát nghèo rất mong manh, nên chính sách tín dụng này đã nhận được sự đồng tình và vào cuộc tích cực của cả hệ thống chính trị.
Để hỗ trợ hộ mới thoát nghèo phát triển bền vững cùng với nguồn vốn từ ngân hàng chính sách, trong năm 2015, thị xã Thái Hòa đã trích ngân sách 300 triệu đồng để hỗ trợ giải quyết việc làm cho nhân dân.
Bổ sung nguồn vốn kịp thời, đáp ứng yêu cầu của người dân. Trong thời gian tới, Ngân hàng Chính sách Xã hội cũng cần đẩy mạnh tuyên truyền để hộ mới thoát nghèo có hoạch định tính toán vốn vay và sử dụng nguồn vốn đúng mục đích, mang lại hiệu quả thiết thực.